Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, cơn bão số 1 có tên quốc tế là Talim đã đi vào đất liền tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 từ 75 đến 88 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo là từ chiều tối ngày hôm nay, bão sẽ suy yếu rất nhanh sau khi đi vào đất liền khu vực vùng núi phía Bắc của nước ta.
Từ chiều ngày hôm nay, vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng đã bắt đầu bị ảnh hưởng từ bão số 1.
Các huyện đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ và khu vực biển của tỉnh Quảng Ninh, thành phố Hải Phòng đang có mưa và gió mạnh dần lên từ cấp 5 đến cấp 7 do ảnh hưởng ban đầu của bão số 1.
Tại huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng, hòn đảo xa bờ nhất trên vịnh Bắc Bộ, gió đã mạnh dần lên cấp 5, cấp 6, giật cấp 9, có mưa rải rác.
Dự báo trong chiều tối ngày hôm nay bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 km và suy yếu dần thành một áp thấp nhiệt đới.
Theo dự báo, từ chiều ngày mai, ngày 18 tháng 7 cho đến ngày 19 tháng 7, vùng đồng bằng Bắc Bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 70 mm, đề phòng mưa với cường suất lớn gây ngập úng đô thị.
Cảnh báo nguy cơ cao lũ quét sạt lở đất tại các tỉnh gồm Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái.
Tính đến trưa ngày hôm nay, trước diễn biến phức tạp của bão số 1, các hãng hàng không đã buộc phải thông báo hoãn hủy các chuyến bay đi đến các sân bay bị ảnh hưởng.
Theo đó, Bamboo Airways hủy 28 chuyến bay đi đến các sân bay nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn bão, đồng thời thay đổi lịch khai thác của 104 chuyến bay quốc tế lẫn nội địa.
Trong khi đó, Vietnam Airlines cũng buộc phải hủy 54 chuyến bay, ước tính ảnh hưởng tới khoảng 8.500 hành khách.
Chuyến bay bị chậm từ 1 cho đến 10 tiếng đồng hồ, gây ảnh hưởng đến 15.000 hành khách.
Hãng cũng thông báo đổi lịch 6 chuyến bay sớm, ảnh hưởng tới hơn 1.000 hành khách.
Chỉ riêng trong ngày hôm nay.
Chuyến bay và gần 25.000 hành khách của Vietnam Airlines đã bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 1.
Sân bay Nội Bài, Hà Nội tạm ngừng tiếp nhận tàu bay từ 13 h đến 18 h ngày 18 tháng 7.
Sân bay Vân Đồn tỉnh Quảng Ninh và sân bay Cát Bi thành phố Hải Phòng tạm ngừng tiếp nhận tàu bay từ 9 giờ đến 19 giờ ngày hôm nay, ngày 18 tháng 7.
Vừa tạo cho thành phố thêm lựa chọn du lịch cho các gia đình tỉnh thành khác trong dịp hè.